Chủ tịch Hội Nghệ sĩ Nhiếp ảnh Việt Nam khóa 6 và ông Vũ Quốc Khánh, Chủ tịch Hội Nghệ sĩ Nhiếp ảnh Việt Nam khóa 8.
Và cuối cùng là nhà phê bình lý luận nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi một đoạn phóng sự ngắn về sự hình thành và phát triển của ngành nhiếp ảnh Việt Nam.
Năm 1953, tại chiến khu Việt Bắc, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh 147 thành lập Doanh nghiệp Quốc gia chiếu bóng và chụp ảnh Việt Nam.
Đây là sự kiện đánh dấu một mốc son quan trọng, đặt nền móng cho sự phát triển.
Và định rõ hướng đi cho ngành nhiếp ảnh.
Sau Đại hội Đảng lần thứ 6 năm 1986, ngành nhiếp ảnh Việt Nam đã có những bước chuyển mình mạnh mẽ cả về số lượng lẫn chất lượng.
Từ 71 hội viên sáng lập năm 1965, đến nay Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam đã có khoảng 1.000 hội viên với ba thế hệ cầm máy.
Sinh hoạt ở hầu hết khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Cùng với hoạt động sáng tác và triển lãm trong nước, nhiếp ảnh Việt Nam đã chủ động vươn xa, hội nhập với nhiếp ảnh thế giới.
Nhiếp ảnh Việt Nam nó phát triển kịp với xu thế nhiếp ảnh thế giới.
Và hiện nay các cuộc thi nhiếp ảnh ở quốc tế, Việt Nam mình luôn luôn là đứng vững ở cái mức cao so với lại các nhiếp ảnh của các nước khác.
Không những là về số lượng người tham gia về.
Những giải thưởng huy chương vàng, bạc, đồng, Việt Nam cũng luôn luôn là một trong những nước có nhiều thành tích trong các cuộc thi quốc tế.
Năm 1991, Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam trở thành thành viên quốc gia của Liên đoàn nhiếp ảnh nghệ thuật quốc tế FIAP.
Tổ chức uy tín của các nhà nhiếp ảnh trên thế giới.
Đây cũng là giai đoạn hội nhập rõ nét nhất trong tiến trình phát triển của nhiếp ảnh Việt Nam.
Bởi vị trí, vai trò của nhiếp ảnh nước nhà đã được bạn bè quốc tế công nhận.
Trong sáng tạo nghệ thuật.
Tôi thấy nhiếp ảnh đã có vai trò rất là quan trọng để quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Tạo cho cái vị thế của Việt Nam, hình ảnh của Việt Nam lan tỏa ra cả thế giới và thu hút được du lịch.
Thì tôi thấy đó là một trong những đóng góp rất là quan trọng của nhiếp ảnh Việt Nam.
Bằng nhiếp ảnh, bạn bè quốc tế đã hiểu hơn về đất nước, con người Việt Nam.
Nhờ đó mà nhiếp ảnh Việt Nam đã tiếp thu tinh hoa của thế giới.
Nhiếp ảnh phát triển rộng khắp.
Ở các địa phương, nhiều câu lạc bộ hình thành và hoạt động rất tích cực.
Góp phần nâng cao mức hưởng thụ, sáng tạo văn hóa, nghệ thuật của nước nhà.
Và câu hỏi đầu tiên xin phép được hỏi ông Vũ Huyến một chút về giá trị lịch sử của sắc lệnh 147 ký năm 1953 do Chủ tịch Hồ Chí Minh ký ạ.
Có lẽ là không chỉ giới nhiếp ảnh và giới điện ảnh đâu, mà là giới văn nghệ Việt Nam.
Rất là tự hào.
Vì chính cái sắc lệnh đầu tiên mà trực tiếp Chủ tịch Hồ Chí Minh ký ấy.
Nó trở thành như là một cái kim chỉ nam.
Một cái định hướng cho toàn bộ hoạt động của hai ngành.
Cho đến bây giờ thì chưa có một tài liệu nào khác.
Mà trực tiếp Bác Hồ ký về hoạt động của các lĩnh vực văn nghệ trong thời kỳ chống Pháp.
Trừ cái sắc lệnh này.
Thế có vấn đề là tại sao cái sắc lệnh nó lại không ký ở giai đoạn trước?
Mà về sau.
Thì chính ở đây nó có vấn đề tức là.
cái cuộc kháng chiến chống pháp của mình bắt đầu từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Nhưng mà những hình ảnh của cái nền nhiếp ảnh cách mạng Việt Nam ấy.
Thì từ cái tấm ảnh Bác Hồ đọc Tuyên ngôn độc lập.
Rồi hình ảnh Nam Tiến.
Rồi hình ảnh.
Thì cái đó nó đã tác động vào nhân dân.
Và chính cái đó thì nhà nước đã thấy cái vai trò rất đặc biệt của nhiếp ảnh.
Tức là ghi thực những cái gì dân làm, nhà nước làm.
Mặc dù văn bản rất ngắn thôi.
Nhưng mà hai cái điều quan trọng nhất.
Mà Bác và nhà nước dạy và dặn dò.
Tức là nhiếp ảnh phải phục vụ nhân dân.
Nhiếp ảnh như một hoạt động văn hóa.
Phải phục vụ nhân dân, phục vụ Tổ quốc.
Đem hình ảnh của đất nước Việt Nam.
Của cuộc chiến đấu này.
Cho nhân dân, bạn bè thế giới để ủng hộ mình.
Và cho nhân dân Việt Nam biết về cái hình ảnh.
Của đất nước bè bạn.
Tôi cho cái văn bản này vẫn là văn bản cốt lõi nhất.
Vô cùng quan trọng.
Tôi có một câu hỏi dành cho ông Chu Chí Thành một chút.
Tức là về nhiệm vụ và hoàn cảnh của ngành nhiếp ảnh.
Đặt ra tại thời điểm năm 1986.
Tức là sau Đại hội Đảng 6 đó.
Đất nước chúng ta từ cái hoàn cảnh là bao cấp.
Và bị cấm vận.
Rất khó khăn.
Đến gạo còn thiếu ăn.
Thế nhưng mà từ năm 86 trở đi chúng ta mở cửa.
Và cuộc sống bắt đầu là thay đổi.
Và cái sự vươn lên của đất nước Việt Nam.
Nó đã rất rõ ràng.
Và được nhân dân trong nước và.
Rất phấn khởi và nhân dân thế giới người ta hoan nghênh.
Thì như vậy nhiếp ảnh là.
Cũng như các ngành văn học nghệ thuật khác.
Phải bám sát cái cuộc sống.
Phản ánh cái thực tế sinh động.
Đang đổi mới ở đất nước mình.
Và phải nói rằng là.
Tất cả các nhà nhiếp ảnh.
Dù là chuyên nghiệp hay không chuyên nghiệp.
Dù là báo chí hay là nghệ thuật.
Thì họ đều đi vào thực tế cuộc sống để phản ánh.
Với một cái tâm thế.
Rất là tự hào.
Rất là sung sướng.
Và người ta được cởi mở.
Thì như vậy là chúng ta sẽ thấy là.
Cái hình ảnh từ bấy đến giờ ấy.
Nó có phần khác trước. Khác ở chỗ gì? Tức là.
Bắt đầu đi sâu vào cuộc sống cá nhân.
Một con người.
Bắt đầu đi sâu vào cái đời thường.
Mà cuộc sống đời thường và cá nhân.
Ở nông thôn, ở thành thị.
Đổi mới từng bước một.
thời điểm năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Thì ông Vũ Quốc Khánh chắc chắn là một cậu thanh niên trẻ nhất.
Ở trong ba người ở đây, đúng không ạ?
Thì tôi muốn hỏi ông một chút.
Tức là với tâm thế một người cầm máy rất là trẻ.
Vào thời điểm năm 1986.
Ông đánh giá chung thế nào về ngành nhiếp ảnh?
Trong 30 năm đổi mới từ sau Đại hội Đảng 6.
Và ông đánh giá thế nào về chất lượng?
Về các tác phẩm cũng như sự cải thiện.
Của nhiếp ảnh Việt Nam ạ.
Khi đó tôi mới khoảng 26, 27 tuổi.
Từ khi 86 đến nay.
Thì cái sự phát triển nhiếp ảnh của Việt Nam.
Nó rất đa dạng, rất phong phú.
Và cũng xuất hiện rất nhiều.
Các cái xu hướng khác nhau.
Đó là cái khác biệt so với.
Thời chiến tranh.
Tôi luôn luôn có một cái suy nghĩ.
Thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cho đến bây giờ thì nhiếp ảnh Việt Nam.
Đã đồng hành và phục vụ đất nước.
Phục vụ dân tộc qua hai thời kỳ.
Rất quan trọng.
Đó là thời kỳ 30 năm.
Đấu tranh bảo vệ thống nhất Tổ quốc.
Và thời kỳ thứ hai.
Năm đồng hành cùng đất nước đổi mới.
Thì 86 đến nay chính là cái giai đoạn thứ hai.
và giai đoạn một
Một, giai đoạn đầu tiên thì chúng ta biết rằng là.
Các nhà nhiếp ảnh cũng như các đàn anh.
Đàn chú của chúng tôi là đã có những cống hiến vô cùng to lớn.
khi thời một nghìn chín trăm bốn mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Thì cái nhiếp ảnh nó đang thuần khiết.
Nó chưa nhiều khuynh hướng.
Và nó chỉ có một.
Cái khuynh hướng sáng tác.
Đó là phản ánh hiện thực.
Trên máy phim, máy cơ.
Và hoàn toàn chụp từ thượng tiết cuộc sống.
Và cái thực tế này.
Đã cho rất nhiều các tác phẩm tốt.
Thì khi bắt đầu đổi mới.
Từ 186 thì chúng tôi bắt đầu hội nhập quốc tế.
Chúng ta bắt đầu học tập được rất nhiều.
Các cái khuynh hướng khác nhau.
Về mặt sáng tác.
Thì bắt đầu có nhiều cái.
Phương pháp sáng tác.
Nó về Việt Nam.
Anh em nhiếp ảnh thì học qua các cuộc thi quốc tế.
Học qua báo chí, học qua các sách vở.
Hoặc các cuộc triển lãm.
Thì bắt đầu phát triển.
Thì phải nói rằng là.
Nếu mà nói về mặt nghệ thuật.
Về phong cách, về phương pháp sáng tác.
Thì từ 1986 đến nay là rất đa dạng.
Và rất phong phú.
Và nó tạo ra một cái bộ mặt mới.
Về nhiếp ảnh.
Không chỉ ở Việt Nam mà cả quốc tế cũng vậy.
Quay trở lại một chút với cả ông Vũ Huyến.
Một nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh rất là khó tính.
Ông đánh giá chung thế nào?
Về tay nghề và sức sáng tạo của các nghệ sĩ.
Các tay máy qua các tác phẩm phản ánh.
Sự thay đổi không ngừng của xã hội Việt Nam.
Trong vòng 30 năm qua.
Điều kiện lịch sử nào thì nó ra.
Cái nền và cái tầm.
Của nhiếp ảnh đó.
Khi Việt Nam, Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Tham gia trở thành thành viên của FIAP.
Thì về mặt danh nghĩa chính thức.
Thì lần đầu tiên Việt Nam tham gia.
Một tổ chức quốc tế về nhiếp ảnh.
Không có đổi mới.
Giới nhiếp ảnh không có cơ hội.
Tôi phải nói như vậy.
Chứ còn thì tôi phải nói thật, tức là.
Nhiếp ảnh nói chung là lứa này học lứa kia.
Lứa sau hoặc lứa trước, lứa trước.
Có gì truyền đạt lứa sau.
Học lẫn nhau.
Và bây giờ tinh thần của nhiếp ảnh của Việt Nam vẫn thế.
Và có lẽ tôi cho đây là một đặc trưng.
Mà cũng là một trong những cái thành tựu.
Đáng nhấn mạnh của nhiếp ảnh Việt Nam.
Là truyền đạt cho nhau, bảo ban nhau, giúp nhau.
Thưa các ông, ở trong vòng 30 năm qua.
Thì chắc chắn phải có những cái tác phẩm.
Rất là tiêu biểu.
Vậy thì trong một cái khoảnh khắc mà để kể lại.
Về những cái tác phẩm tiêu biểu nhất.
Thì các ông có thể nhớ được đến tác phẩm nào?
Xin mời ông Vũ Huyến đầu tiên ạ.
Nhiều khi phải nhìn từng ảnh mới nói.
Đấy, rất nhiều giải. Tôi lại ở đây thì.
Tất cả tí nữa rồi anh Khánh, anh Thành sẽ nói thêm tôi.
Tôi lấy ví dụ như một cái ảnh đây.
Cái ảnh cô gái cười kia.
Nổi tiếng hiểu theo nghĩa là được dùng nhiều nhất.
Tôi nói như thế.
Mà được dùng nhiều nhất tức là sự khẳng định.
Nếu tôi không nhầm thì hình như tác giả bức này.
Là của anh Vũ Quốc Khánh.

Anh Khánh còn có một bức ảnh nữa.
Là cái bức ảnh là Mặt trời của mẹ.
Nhưng mà tôi cũng được tham gia vào trong cái hội đồng thẩm định vừa rồi thì.
Nếu giữa hai ảnh.
Về mặt nghệ thuật.
Mà cái thứ về mặt duyên dáng.
Thì ảnh kia nhiều người thích.
Nhưng mà phổ cập.
Được đánh giá dư luận cao thì tôi thích cái này.
Đây là một trong những cái nét.
Rất tiêu biểu cho một cô gái Việt Nam.
Mà được một bức ảnh chụp thật, một.
Bức ảnh một nhân vật thật.
Được chụp thật mà được phổ biến.
Tôi nói là cái bức ảnh này.
Mọi người ai đều thừa nhận.
Nó có cái chất thật của con người cụ thể.
Nhưng mà nó lại có cái chất tạo hình.
Chất nghệ thuật.
Và nó có một cái rất quan trọng cho một bức ảnh.
Là sự truyền cảm.
Thưa ông Chu Chí Thành, thế còn quan điểm của ông như thế nào?
Và cái nhận xét của ông về một bức ảnh.
Hay là một tác phẩm nào đó mà ông thực sự ấn tượng.
Ở trong vòng 30 năm qua.
Với cái mặt bằng mới.
Thì chúng ta sẽ nhìn nhận là.
Nó là như hoa.
Cho nên tìm một bông hoa xuất sắc hơn.
Bây giờ là như thế, tôi nghĩ là như thế. Thế tôi lấy.
Ví dụ như là bức ảnh của cái chị Vũ Thị Tịnh ở kia.
Nó chỉ chụp.
Mà một cái em bé mà được phẫu thuật nụ cười.
Thì như vậy là.
Lúc này thì em mới chưa cười, bảo cười đi.
Nhưng mà em nó khóc, giọt nước mắt rơi ra.
Chính đề là nụ cười mới.
Bởi vì cái này nó nói lên bằng từ hình ảnh.
Và đây nó mới sử dụng ngôn ngữ nhiếp ảnh.
Nó không nói gì điều cao siêu ghê gớm.
Nhưng mà nó nói về cái.
Nhân đạo, cái hạnh phúc của con người.
Cái bố cục ấy.
Rõ cái người.
Người y sĩ.
Người y tá chăm sóc.
Mà chỉ cần hai bàn tay thôi.
Đã thấy là đấy là bàn tay của người y tế rồi.
Đúng không? Cái
Cái hình ảnh đó ấy, với cái khuôn mặt của em rất là cận như thế.
Nói chung mình nhìn bây giờ.
Nhìn vào cái khuôn mặt em bé Tây Nguyên.
Thế mình cảm thấy là nó vẫn cứ ấn tượng mãi.
Cái việc mà mổ đấy đó.
Thì lúc ban đầu nó chỉ ở Đà Nẵng.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh thôi.
Nhưng mà cái việc mà một cái cháu bé Tây Nguyên này.
Mà cái.
Mổ này thì chủ yếu là nước ngoài họ giúp về kỹ thuật.
Điều chứng tỏ là cái hợp tác quốc tế.
Về y tế đấy.
Nó đến cả những cái vùng này.
Cái ảnh này nó còn xác định cả một cái thời gian.
Của cái mối quan hệ giữa y tế.
Giữa Việt Nam với các nước.
Cái bức ảnh nó còn hay ở chỗ đấy.
Tôi cũng rất là ấn tượng với bức ảnh này.
Bởi vì một cháu bé có gương mặt rất là đẹp.
Ánh mắt rất là đẹp.
Và có thể nói trong cái bức ảnh này.
Về cái cách lựa chọn ánh sáng.
Hình khối mà chúng ta gọi là demi-tanh.
Đánh rất là khéo.
Và lên được cả cái catchline ở trong mắt.
Thế còn ông Vũ Quốc Khánh thì sao ạ?
Ông có một cái ấn tượng nào với cả bức ảnh ở.
Trong giai đoạn 30 năm qua?
Nhiếp ảnh để đạt được một cái bức ảnh.
Thậm chí tiêu biểu.
Thì nó gắn nhiều với lại các cái sự kiện.
Gắn nhiều với các cái hoạt động đất nước.
Và nó phản ánh một cái vấn đề của đất nước.
Ở đấy tôi thấy có những tác phẩm cũng rất hay.
Ví dụ như là tác phẩm.
Bức chân dung.
Của danh họa Bùi Xuân Phái.
Là một cái tác phẩm tôi cho rằng là đen trắng.
Nhưng mà cũng gây ấn tượng.
Vì chúng ta cả giữ được một tư liệu.
Của một danh họa rất lớn của Việt Nam.
Mà chụp cũng rất có.
Có chất nghệ thuật.
Trên thể loại ảnh ảnh đen trắng.
Rồi thì có tác phẩm như về Trịnh Công Sơn.
Tôi cho đấy là những tác phẩm.
Đã lưu lại những cái con người nổi tiếng.
Của Việt Nam một thời.
Để chúng ta biết rằng.
Việt Nam có những tài năng.
Có những tài năng xuất chúng như vậy.
từ năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu đến nay
Nhiếp ảnh Việt Nam hoạt động.
Rất nhiều khuynh hướng, rất nhiều xu hướng.
Như tôi đã nói ban nãy.
Thì có những tác phẩm tôi cho là rất có giá trị.
Thí dụ như tác phẩm Cứu của.
Của nghệ sĩ Phạm Dực.
Tác phẩm này nó mang tính thông điệp.
Nó mang tính một cái lời kêu gọi.
Của tác giả đối với lại.
Xã hội đối với lại.
Hãy giữ gìn môi trường.
Hãy giữ gìn cái màu xanh.
Của đất nước.
Tôi cho rằng đấy là những cái thông điệp rất tốt của nhiếp ảnh.
Mà chúng tôi đánh giá rất cao những tác phẩm như vậy.
Thưa quý vị.
Có thể nói rằng trong thời kỳ đổi mới hội nhập.
Bên cạnh những chiều hướng tích cực.
Nhiếp ảnh Việt Nam cũng đã phải đối mặt.
Với không ít biến động phức tạp của cuộc sống không thể tránh khỏi.
Vậy những khó khăn đó là như thế nào?
Sự đổi mới đó ra làm sao.
Xin mời các vị khách.
Cũng như quý vị chúng ta cùng theo dõi.
Một đoạn phóng sự ngắn của chúng tôi.
Để nói về những khó khăn, thách thức.
Mà nhiếp ảnh Việt Nam đã và sẽ phải đối mặt.
Chưa bao giờ.
Nhiếp ảnh Việt Nam phát triển mạnh.
Cả về chiều rộng, chiều sâu như hiện nay.
Nhiếp ảnh ngày nay.
Đã khẳng định là môn nghệ thuật.
Không thể thiếu trong đời sống cộng đồng.
Cùng với đó.
Công nghệ ảnh những năm gần đây phát triển vượt bậc.
Việc áp dụng kỹ thuật số.
Vào sáng tác và sản xuất ảnh.
Được giới nhiếp ảnh tiếp thu.
Đã tạo điều kiện giải phóng sức lao động đáng kể.
Nhưng khi nhìn vào tổng thể.
Một số nhiếp ảnh gia.
Lại quá lạm dụng xử lý qua phần mềm kỹ thuật số.
Đã làm mất đi giá trị.
Bản sắc của nghệ thuật nhiếp ảnh.
Đó là tính chân thực.
Cũng vì thế.
Mà tại các cuộc thi ảnh từ trung ương đến địa phương.
Đã xuất hiện không ít những tác phẩm ảnh.
Sử dụng công nghệ chắp ghép.
Sao chép ảnh.
Vi phạm bản quyền.
Gây bức xúc trong dư luận.
Có một số tác giả thì.
Đã quá chuộng cái hình thức là Photoshop.
Áp dụng cái tiến bộ của khoa học kỹ thuật.
Của thế giới vào.
Nhưng mà lại hơi quá lố, làm hơi quá lố.
Cho nên tạo ra những tác phẩm.
Nó mất đi một phần nào đó tính chân thực của.
Là bản chất của nhiếp ảnh.
Họ chưa có.
Tuân thủ những cái quy tắc.
Những cái quy định của Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Cho nên trong những các cuộc thi thì họ.
Thường là có sự.
Gian dối có sự lẩn tránh.
Làm thế nào để mà qua mặt được ban tổ chức.
Qua mặt được ban giám khảo.
Để giành lấy những cái giải.

Một số người cầm máy hiện nay.
Cũng chưa xác định được rõ ranh giới.
Giữa thể loại ảnh nghệ thuật và báo chí.
Nên đã cho ra đời nhiều tác phẩm mờ nhạt.
Dập khuôn, chụp theo lối mòn.
Cả về ý tưởng và bố cục.
Từ thực trạng trên.
đầu năm hai nghìn mười bảy
Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Đã quyết định mở lớp đào tạo.
Nhiếp ảnh nghệ thuật đầu tiên.
Định hướng chuyên nghiệp cho những người đam mê.
Và yêu thích bộ môn nhiếp ảnh.
Đây là điều cần thiết trong bối cảnh hiện tại.
Bởi từ những kiến thức cơ bản.
Các buổi sáng tác, tập huấn nghiệp vụ.
Hay chia sẻ kinh nghiệm ảnh.
Của lớp học này.
Các hội viên sẽ có cơ hội được trang bị.
Rèn luyện và nâng cao kỹ năng.
Thực hành tác nghiệp một cách thiết thực, hiệu quả.
Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh mở.
Ra một cái lớp.
Để cho nó nâng cao cái trình độ chuyên nghiệp.
Của nhiếp ảnh.
Thì đây là một cái điều tôi rất là mừng.
Và tôi muốn truyền đạt tất cả những cái kinh nghiệm.
Của mình trong nghề nghiệp.
Đối với anh em.
Để nhiếp ảnh làm sao.
Chúng ta nó có tính chuyên nghiệp.
Đây nhân khóa 1 của Viện Nhiếp ảnh.
Đào tạo tổ chức mình đã đăng ký.
Mình cảm thấy đây là một cái cơ hội.
Để cho mình được nắm lại các cốt lõi.
Vấn đề lý luận về nhiếp ảnh.
Từ đó thì mình có những tác phẩm phù hợp.
Với các điều kiện và kỹ thuật.
Về một tác phẩm ảnh.
Để phục vụ công việc của mình.
Đã đến lúc các nhà quản lý cần có sự đầu tư.
Mạnh mẽ hơn nữa trong việc định hình.
Các khuynh hướng sáng tác ảnh nghệ thuật.
Cho cộng đồng nhiếp ảnh.
Vừa đảm bảo tính chân thực của nhiếp ảnh truyền thống.
Vừa mở rộng có tính định hướng.
Để nhiếp ảnh Việt Nam.
Tiếp tục tạo tiếng vang.
Và phát triển đúng với khả năng.
thưa ông trung trí thanh
Có một thực tế là lại có rất ít.
Những tác phẩm thực sự gây chú ý.
Ở trong công chúng.
Ông có thể lý giải tại sao được không ạ?
Cái điều này thực ra là một cái điều.
Nó băn khoăn trong tôi.
Bởi vì
Tôi cũng là một nhà nhiếp ảnh.
Rồi thì là quản lý ảnh.
Của Thông tấn xã Việt Nam nữa.
Và sau này là quản lý ảnh của Hội Nghệ sĩ Nhiếp ảnh Việt Nam.
Cho nên là tôi luôn luôn đặt ra là.
Các tác phẩm nhiếp ảnh.
Mà chúng tôi trao giải.
Thì không gọi là.
Không có một cái tiếng vang lớn.
Hoặc là không có.
Cái sức lan tỏa lớn.
Chúng ta cứ nói này.
Nhà nước quan tâm còn ít.
Nên là cái đầu tư đấy tôi nghĩ không ít đâu.
Quan tâm khá nhiều đấy.
Đầu tư khá nhiều chứ không phải.
Gần như chúng ta còn né tránh.
Những vấn đề.
Gai góc của xã hội hôm nay.
Mà chúng ta chưa đi sâu.
Và nhiếp ảnh cũng chưa tìm được.
Cái mũi nhọn của mình để khoan nó ra.
Để chụp lấy cái hình hài thực tế.
Là cái tốt.
Cái đẹp, cái vươn lên.
Thế thì cho nên là những cái vấn đề gọi là.
Mũi nhọn của cuộc sống.
Cốt lõi của cuộc sống.
Trong nhiếp ảnh.
Nó đồng ý.
Nhiếp ảnh khẳng định.
Cái phi thường.
Cái vĩ đại của đất nước ta ngày nay không?
Cái đó thì còn hơi ít.
Mà chưa đến tầm.
Tôi thấy nhà phê bình.
Vũ Huyến cứ ngồi cười.
Tôi đã từng tham dự rất nhiều.
Những hội thảo về nhiếp ảnh.
Và nghe ông.
Rất là gay gắt.
Khi phát biểu.
Và nói chuyện về vấn đề về nhiếp ảnh.
Tôi muốn hỏi ông một chút.
Về tình trạng sao chép.
Và sắp đặt.
Còn diễn ra khá phổ biến.
Tức là chúng ta có thể nói.
Thấy ở các cuộc thi ảnh.
Cứ lừa trước.
Ở những cái hạng mục như thế này.
Thì y như rằng.
Năm sau sẽ lại có.
Những cái bức ảnh na ná như vậy.
Được sao chép.
Từ ý tưởng, bố cục.
Cho đến thậm chí cả nhân vật.
Cũng vẫn là một người cũ.
Sự sáng tạo.
Nó dường như là.
Càng ngày càng cạn kiệt.
Họ cứ copy của nhau.
Thì quan điểm của ông như thế nào ạ?
Tôi phải nói anh Chí là.
Tôi thì tôi không buồn lắm đâu.
Và tôi cho ở khía cạnh nào đó.
Nó cũng là tự nhiên thôi.
Những cái phương tiện kỹ thuật mới.
Nó vào như vậy.
Tôi lấy phần mềm.
Nó vô cùng lợi hại.
Nó vô cùng tuyệt vời.
Nếu như cái người làm.
Chọn được đúng cái đích.
Cái mục tiêu.
Cái ý đồ của sản phẩm của mình.
Anh chụp những ảnh tĩnh vật.
Anh chụp những ảnh thể nghiệm.
Anh làm nhà ảnh ý tưởng.
Anh phải sử dụng phần mềm chứ.
Vô cùng lợi hại.
Nhiếp ảnh Việt Nam nó có nhiều đặc biệt lắm.
Nó có cả một đặc biệt, tức là.
Rất nhiều người đòi hỏi.
Trên cùng lúc một bức ảnh.
Nhiều vấn đề.
Và có lẽ đây nó có một đặc trưng.
Vì nhiếp ảnh Việt Nam.
Nó là một cái loại hình.
Thị giác mà được nhà nước.
Ủng hộ nuôi dưỡng.
Để giao nhiệm vụ.
Vai trò cá nhân của người chụp ảnh.
Vẫn là quan trọng.
Nhưng tôi cho là.
Trong điều kiện của Việt Nam.
Như thế này.
Thì chúng ta không nóng vội được đâu.
Sẽ đến một lúc nào đó.
Những cái phần mềm mà anh làm quá đáng lên.
Thì chả cứ chúng tôi phê bình đâu.
Người xem người ta không chấp nhận.
Thì lúc ấy anh phải lùi thôi.
Anh phải lùi.
Và khi mà anh càng đẩy.
Cuộc thi anh hướng cho người ta.
Vào ca ngợi như anh Thành nói.
Anh có thể nói về tất cả một điều xã hội.
Nhưng mà nhiệm vụ.
Và niềm vinh dự của chúng tôi vẫn là.
Khẳng định cái mới, cái đẹp.
Và khẳng định cái màu mới cái đẹp không ít.
Còn tùy theo cái.
Trái tim của cái người.
Nhìn cuộc sống đã.
Nếu anh nhìn cuộc sống với một cái sự anh vun vào.
Anh có trách nhiệm với cuộc sống.
Anh tìm thấy bao nhiêu cái đẹp.
Chứ còn.
Và khi anh tìm cái đẹp.
Bằng một cách khác nữa.
là anh tìm thấy
Phán cái xấu.
Tôi nghĩ là chỗ này chúng ta chia sẻ thôi.
Chúng ta càng bàn nhiều về nhiếp ảnh.
Điều chứng tỏ chúng ta đang thiết tha với nhiếp ảnh.
Chúng ta càng chê trách nhau.
Có những lúc chia nhau hơi quá.
Cũng chỉ vì chúng ta tận tụy với nó.
Bản thân tôi như là một người cầm máy.
Tôi rất tự hào.
Rất tự hào vì mình cầm máy ảnh.
Ông Khánh có đồng ý với cả quan điểm của nhà phê bình Vũ Huyến vừa nói không ạ?
Hiện nay công nghệ phát triển.
Rất nhanh và rất là.
Cho nên cái việc.
Sử dụng kỹ thuật cũng là một yếu tố.
Để cho các nhà nhiếp ảnh có thể tham gia.
Làm cho tác phẩm mình tốt hơn.
Nhưng tuy nhiên là chúng tôi luôn luôn trao đổi với các nghệ sĩ.
Trao đổi với các lớp tập huấn.
Tuyệt đối không được lạm dụng Photoshop.
Và chúng ta không được coi Photoshop.
Là cứu cánh của tác phẩm.
Mà chỉ là hỗ trợ.
Hỗ trợ có nghĩa là gì?
Hỗ trợ nghĩa là chúng ta làm như thời ngày xưa.
Như thầy làm phim, làm.
Làm giấy ảnh.
Làm sao nó ở mức độ cho phép.
Và làm quá lên thì nó sẽ thay đổi.
Cái hiện thực.
Quá lên thì nó sẽ thay đổi cả cái bối cảnh.
Của cái sự kiện.
Của con người đó.
Thì nó sẽ cho xã hội.
Cho những người yêu thích nhiếp ảnh một cái khó chịu.
Và từ khó chịu đó người ta sẽ lại phản ứng.
Với lại nhiếp ảnh.
Các phương pháp sáng tác phải rõ ràng.
Phương pháp nọ không được vào phương pháp kia.
Tôi ví dụ phương pháp hiện thực là hiện thực.
Phương pháp được xử lý.
Có giới hạn là chỉ.
Là phương pháp đồ họa là thoải mái.
anh có thể cho mười mười năm
Thậm chí hàng trăm file không sao cả.
Nhưng cái đã hiện thực thì anh phải.
Phải thể hiện trên một.
Góc chụp trên một lần chụp.
Để làm gì?
Để người xem được sợ người ta chứng kiến.
Cái sự kiện, cái con người và cái công việc đó.
Một lần thôi.
Nhưng mà nếu anh.
Nếu anh muốn có một tác phẩm tốt thì anh phải là một người.
Tập hợp hội tụ rất nhiều yếu tố.
Đó là hội tụ về kỹ năng, về kỹ thuật.
Về con mắt nhìn, về tư duy nghệ thuật.
Rồi góc nhìn.
Vào khoảnh khắc bấm máy.
Thì những cái đó nó tạo cho.
Tạo cho những tác phẩm thật sự tiêu biểu nó sẽ rơi vào cái đó.
Tức là cái tiêu chí về các cái cuộc thi.
Và cũng như là lựa chọn ảnh của chúng ta.
Bây giờ phải bó hẹp lại hơn nữa.
Phải chặt hơn nữa đúng không ạ?
Hoặc là bây giờ quay ra chuyện của cái xu hướng thế giới.
Ví dụ như một cái giải ảnh.
Báo chí thế giới, World Press Photo chẳng hạn.
Nghe thì là ảnh báo chí nghe có vẻ không được cắt ghép.
Nhưng thực ra họ lại có rất nhiều hạng mục ở trong đó.
Họ chấp nhận.
Cũng như chúng ta đang đưa ra.
Có được dàn dựng hay không?
Hoặc là ảnh thiên về trường phái nghệ thuật.
Tức là họ chia rất là sòng phẳng.
Và rành mạch từng hạng mục.
Và khi trao giải họ cũng ghi rõ cái này được giải ở hạng mục nào.
Nếu nói ảnh báo chí.
Tức là anh phải phản ánh một cách trung thực.
Thậm chí là anh.
Anh không được đẩy màu quá lên.
Chứ tôi chưa nói đến việc.
Họ thậm chí họ đánh những cái vùng sáng tối họ.
Thậm chí là họ cũng không được phép như vậy.
Tức là ảnh báo chí quốc tế gần như đã quy định.
Một cách rất chặt chẽ, chặt chẽ.
Còn cái mà anh nói là.
Phân loại thì nó khác.
Thí dụ ảnh đương đại.
Rồi ảnh đời thường.
Trong báo chí rồi thì ảnh nọ kia.
Nó phân các thể loại, các loại khác nhau.
Nhưng nó vẫn nằm trong cái giỏ.
Là cái giỏ ảnh báo chí.
Chúng tôi đã từng nghĩ.
Có một hệ thống giải là ảnh thuần khiết.
Như anh Thành nói.
Ảnh truyền thống, có một hệ thống giải là ảnh đồ họa.
Cái đó chúng tôi đã nghĩ đến.
Và cũng đã có rồi.
Đã có làm rồi.
Tuy nhiên là.
Điều kiện hội không phải lúc nào chúng ta.
Tất cả thi đều chúng ta đều làm được như vậy.
Nhưng cái dở nhất.
Đó là cái ý thức của tác giả.
Chưa, chưa thật trung thực.
Chưa thật rõ ràng.
Vẫn bị lẫn lộn.
Hoặc cố tình hoặc vô tình.
Tạo cho những tác phẩm.
Nó ở giữa hai cái thể loại đó.
Hai cái dòng đó.
Mà nhiều khi nói đến thì.
Lại nghĩ rằng cái đấy.
Tôi nghĩ rằng nó là cái loại này.
Anh phải hiểu kiến thức nó ở chỗ nào.
Loại này là loại gì?
Loại chụp thật, loại chụp giả hay là chụp.
Xử lý kỹ thuật hay đồ họa phải rõ ra.
Xu hướng nhiếp ảnh thế giới càng ngày nó phát triển.
Và nó đi lên rất là nhanh.
Và ở trong cái làng nhiếp ảnh Việt Nam.
Chúng ta gọi là làng nhiếp ảnh Việt Nam.
Thì những nghệ sĩ.
Vẫn tư duy rất là cũ.
Hoặc là quan niệm tương đối lạc hậu.
Về các cái xu hướng mới của nhiếp ảnh đương đại thế giới.
Thì ông có cho rằng là chúng ta có cái biện pháp nào để khắc

Nâng cao về nhận thức.
Cũng như về tư duy ảnh đương đại của thế giới không ạ?
Anh em tác giả Việt Nam đang.
Đang học và làm theo.
Mang tính phong trào với quốc tế.
Thí dụ thấy cái ảnh này.
Quốc tế nó có là ta bắt chước theo.
Tức là chưa phải bản thân mình xác định xem.
Mình sẽ đi theo con đường nào.
Cái phong cách của mình là gì?
Là chưa có.
Cho nên nhiều khi xem các catalog.
Xem các cái file ảnh của họ, tức là mình bắt đầu bắt chước theo họ.
Cho nên tại sao?
Các ảnh của Việt Nam thi quốc tế.
Nó cứ xem nhau.
Nó không có.
Nó không có cái riêng của Việt Nam.
Chính vì thế mà tôi cho rằng là.
Cái kiến thức nhiếp ảnh mới là cái quan trọng.
Anh phải biết rằng anh sẽ làm cái gì.
Anh sẽ sáng tác như thế nào?
Anh đi con đường nào, phong cách của anh là gì?
Thì theo tôi cái đó nó mới quan trọng.
Chứ còn nếu mà ta chỉ xem xong ta bắt đầu tham gia cuộc thi.
Ta lấy huy chương.
Thì chắc chắn sẽ không tránh khỏi những cái sự gọi là.
Trùng lặp và nói nôm na tức là đi theo họ.
Đi theo cách sáng tác của họ.
Ông Vũ Quốc Khánh có vừa nói về vấn đề về giáo dục nhiếp ảnh.
Thế quan điểm của ông Chu Chí Thành về vấn đề này như thế nào?
Bởi vì có một sự thật là.
Bây giờ chúng ta nhìn thấy là thế hệ mới.
Bây giờ họ học và.
Bắt đầu với nhiếp ảnh rất là nhanh.
Họ coi đấy là một cái thứ nghề kiếm cơm.
Và bằng những cái thiết bị tối tân.
Là hoàn toàn ra được những cái bức ảnh.
Chúng ta gọi là đẹp một cách mộng mị.
Và tung hô lẫn nhau. Nhưng.
Về phê bình lý luận về nhiếp ảnh.
Thì họ đã bị một cái khoảng trống quá lớn.
Quan điểm của ông như thế nào ạ?
Khi mà một trường đại học.
Giảng dạy mà không có một cái giáo trình.
Dù là ở mức cơ bản thôi.
Thì như vậy là cũng là một cái yếu rồi.
Đấy, đấy là cái đó là cái thứ nhất.
Các em này nó xử lý kỹ thuật số được rất nhanh.
Và hình ảnh nó lên ngay.
Nhưng mà nó đọc cái ảnh đó ra là cái gì?
Nội dung nó ra sao?
Nhất là những ảnh có thông tin.
Và nghệ thuật.
Là chưa rõ ràng. Đấy.
Cái thứ hai.
Này, cái mảng ảnh đào tạo quảng cáo.
Là một cái trường riêng của nó.
Cho nên là.
Chính cái này là.
Các trường đại học là phải.
Xem xét lại và.
Nâng cái trình độ lên và đi chuyên sâu hơn.
Thưa ông Vũ Quốc Khánh.
Và tôi nghe nói là ông đang có một cái lớp học gì đó.
Mở rộng cho các hội viên của mình đúng không ạ?
Với chức năng nhiệm vụ của hội.
Là phải tổ chức làm sao cho.
Cái nghiệp vụ nhiếp ảnh.
Đi đúng hướng và nó phát triển tốt hơn.
Thì hội có tổ chức.
Các cái lớp.
Các lớp đào tạo này nó không phải cấp đại học.
Mà nó là cấp hội.
Theo chức năng nhiệm vụ của hội.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Nam.
Đó là các lớp đào tạo cơ bản về nhiếp ảnh.
Lớp đào tạo nâng cao.
Rồi lớp đào tạo về ảnh báo chí.
Ngoài ra thì có một vài cái chuyên đề.
Thì tôi rằng là.
Hội cũng đang mong muốn tức là cung cấp kiến thức.
Cho những người yêu nhiếp ảnh.
Cho những người đang hoạt động nhiếp ảnh.
Có thêm những kiến thức cơ bản để hiểu.
Để hiểu về nhiếp ảnh.
Và để đam mê, để sáng tác tốt hơn.
Đấy là điều mong muốn của hội.
Xin chân thành cảm ơn ông.
Xin chân thành cảm ơn các vị khách mời đã.
Có mặt trong buổi tọa đàm ngày hôm nay.
Và chia sẻ rất là tâm huyết về nghề ảnh của mình ạ.
Thưa quý vị, có thể nói rằng.
Trong khuôn khổ thời gian của cuộc trò chuyện.
Chúng tôi biết rằng vẫn còn nhiều tâm tư.
Mong muốn mà các vị khách mời.
Chưa thể chia sẻ hết.
Tuy nhiên, quý vị khán giả theo dõi chương trình.
Cũng đã có được một cái nhìn cụ thể hơn về nhiếp ảnh hiện nay.
Cần phải làm những gì để đạt được nhiều thành tựu?
Trong đó giao lưu, hội nhập.
Góp phần nâng cao chất lượng tác phẩm ảnh.
Của nghệ sĩ và các nhà nhiếp ảnh Việt Nam.
Một lần nữa xin chân thành cảm ơn.
Sự có mặt của các vị khách mời.
Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị khán giả.